Tết Trung thu đang đến rất gần, để tăng cường bảo vệ, chăm sóc sức khỏe cho người dân vui Tết Trung thu.
Ban chỉ đạo liên ngành về an toàn thực phẩm tỉnh Quảng Nam đang tập trung tổ chức thanh tra kiểm tra về an toàn thực phẩm.
Tại các cơ sở sản xuất bánh trung thu trên địa bàn tỉnh.
Tại thành phố Nam Kỳ, đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành tỉnh Quảng Nam đã tập trung kiểm tra các cơ sở sản xuất.
Chế biến, kinh doanh nhập khẩu thực phẩm, dịch vụ ăn uống, nhất là những cơ sở sản xuất.
Kinh doanh các mặt hàng thực phẩm được sử dụng nhiều trong dịp Tết Trung thu.
Qua kiểm tra, đoàn đã phát hiện nhiều vi phạm không đảm bảo an toàn thực phẩm trong sản xuất. Mình là chủ cơ sở sản xuất thì mình phải cố gắng sản xuất ra những cái bánh chất lượng và đầy đủ vệ sinh an toàn thực phẩm. Vừa vừa rồi liên đoàn có tới kiểm tra cơ sở thì mình cũng có cơ sở của mình cũng có mắc những cái lỗi nhỏ thì mình sẽ cố gắng thuyết phục.
Trong đợt này, ba đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành của tỉnh sẽ tập trung kiểm tra những cơ sở cung cấp thực phẩm lớn.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống lớn, chợ đầu mối, siêu thị, cơ sở thương mại tập trung.
Xuất nhập khẩu thực phẩm tại 12 huyện, thị xã, thành phố.
Trong cái đợt này thì chúng tôi đưa ra ba cái mục đích lớn.
Một là chúng tôi là xử lý nghiêm các trường hợp mà vi phạm về cái an toàn thực phẩm trong cái sản xuất và kinh doanh thực phẩm.
Nói chung và đặc biệt là trong đợt này chúng tôi tập trung vào các cái mặt hàng mà phục vụ trong cái Tết Trung thu.
Mục tiêu thứ hai của chúng tôi là tạo một cái nhận thức sâu sắc đối với người sản xuất và kinh doanh thực phẩm.
Theo kế hoạch, trong đợt này, các đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành về an toàn thực phẩm tỉnh Quảng Nam.
Sẽ tập trung đi kiểm tra đến hết ngày 24 tháng 9.